Theo dự báo của Đài khí tượng Thủy văn Nam Bộ, trong 10 ngày tới, Nam Bộ, trong đó có thành phố Hồ Chí Minh sẽ có mưa liên tục vào chiều và đêm.
Trong cơn mưa có thể có rông lốc và sấm sét. Nhiều khu vực nước mưa không thoát kịp nên có khả năng sẽ gây ngập úng cục bộ.
Theo Đài khí tượng Thủy văn khu vực Nam Bộ, vùng biển Tây Nam đang có gió mùa hoạt động mạnh dần lên cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, sau tăng lên cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét. Hiện mây đối lưu cũng đang phát triển mạnh ở khu vực trung tâm và đông bắc thành phố Hồ Chí Minh.
Những vùng mây này còn có khả năng mở rộng ra các khu vực xung quanh, gây mưa diện rộng tại thành phố trong những ngày tới.
Người dân cần đề phòng có biện pháp đối phó và hạn chế ra đường khi trời mưa lớn kèm rông lốc kéo dài.
Những ngày cuối tháng 7, mưa lớn kèm dông lốc cũng đã xảy ra tại một số khu vực ở thành phố Hồ Chí Minh như quận Gò Vấp, Bình Thạnh, Thủ Đức, huyện Củ Chi.
Mưa không kéo dài mà xảy ra từng đợt từ 10 đến 15 phút với lượng mưa lớn kèm sấm chớp.